Tối 19 tháng 12, tại Trung tâm Xúc tiến Thương mại Nông nghiệp Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Giang.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Kạn tổ chức lễ khai mạc hội chợ nông đặc sản vùng miền tuần lễ quảng bá cam sành Hà Giang, quýt Bắc Kạn năm.
Với sự tham dự của gần 200 gian hàng, hội chợ nông sản vùng miền, tuần lễ quảng bá cam sành Hà Giang, quýt Bắc Kạn năm 2018.
Là cơ hội để các địa phương quảng bá, tôn vinh sản phẩm đặc sản địa phương, từ đó phát triển nông nghiệp toàn diện theo hướng hiện đại, hiệu quả, bền vững.
Đồng thời hội chợ cũng được kỳ vọng sẽ tạo các cơ hội giao lưu kinh tế, xúc tiến thương mại, quảng bá thương hiệu sản phẩm, khảo sát nhu cầu thị trường.
Từ đó mở rộng thị trường tiêu thụ, đưa sản phẩm đặc sản địa phương trở thành sản phẩm hàng hóa có tính thương mại và giá trị cao.
Hội chợ diễn ra từ ngày 19 đến ngày 25 tháng 12.
Trong thời gian này cũng sẽ diễn ra các sự kiện, hội nghị kết nối tiêu thụ sản phẩm cam sành và đặc sản Hà Giang niên vụ 2018-2019, lễ trao giải thưởng Việt Farm tự hào nông sản Việt 2018.